Cụm lực lượng vũ trang tp Hồ Chí Minh vừa tổ chức tuyên dương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác năm 2019.
Cho 60 gương đoàn viên thanh niên có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo lời Bác.
Thực hiện học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Được tuyển chọn từ hơn 10.000 đoàn viên thanh niên của các đơn vị lực lượng vũ trang.
Đóng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Gương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác năm 2019 được tuyên dương đợt này.
Là những đoàn viên thanh niên điển hình, tiêu biểu ở nhiều vị trí, nhiệm vụ khác nhau.
Song họ có cùng quyết tâm, nỗ lực khắc phục khó khăn, vượt lên chính mình.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là lực lượng nòng cốt xung kích trong công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Trong các hoạt động phong trào, góp phần xây dựng lớp cán bộ lực lượng vũ trang thành phố.
Trẻ trung, năng động, giỏi chuyên môn, vững nghiệp vụ.
Chuẩn tác phong, xây dựng hình ảnh người chiến sĩ lực lượng vũ trang đẹp trong lòng người dân.